Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Nên từ đêm nay đến hết ngày 18 tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Cảnh báo có thể xảy ra ngập úng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vì vậy hôm nay, Tổng cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Đã đi kiểm tra công tác tiêu úng tại một số vùng trọng điểm ngoại thành.
Công ty đầu tư phát triển thủy lợi sông Nhuệ hiện đang quản lý hệ thống thủy lợi sông Nhuệ.
Đây là hệ thống thủy lợi liên tỉnh Hà Nội, Hà Nam có chiều dài hơn 110 km.
Với diện tích lưu vực hơn 107 ha, phục vụ cho trên 40.000 ha lúa của Hà Nội và Hà Nam.
Từ sau cơn bão số 3, tất cả 150 máy bơm của 46 trạm bơm do đơn vị quản lý đã hoạt động hết công suất.
Để tiêu nước đệm cho hơn 81 ha, trong đó 53 ha đất sản xuất và 18 ha đất đô thị của thành phố Hà Nội.
Để chủ động phòng chống cơn bão.
Số 4 thì chúng tôi đã điều hành hệ thống và vận hành các công trình tiêu kiệt nước.
Trong trục chính sông Nhuệ và các kênh mương trong nội đồng.
Hiện nay thì chúng tôi đã vận hành trên 40 trạm bơm với 182 máy bơm các loại.
Để tiêu kiệt nước ở trong đồng để chủ động ứng phó với cơn bão số 4.
Trên tinh thần chỉ đạo các công điện của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Tổng cục Thủy lợi cũng như của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tất cả các doanh nghiệp thủy lợi trên địa bàn Hà Nội đã vào cuộc, các trạm bơm tiêu lớn.
Tiêu ra sông Hồng, sông Đuống, sông Đáy đã được vận hành.
Về cơ bản đến giờ phút này thì việc tiêu nước đệm ở Hà Nội đã hoàn thành.
Nếu như dự báo mưa trong phạm vi 300 mm trong phạm vi 3 ngày.
Thì chúng tôi cũng không đáng lo lắng lắm ở cái việc úng ngập ở khu vực ngoại thành.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã và đang vận hành 59 trạm bơm với 195 máy để tiêu nước đệm ra khỏi đồng.
Với sự vào cuộc tích cực của các cấp chính quyền của Hà Nội, tính đến thời điểm này.
Cơ bản các diện tích đất sản xuất trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được tiêu kiệt nước đệm.
Nhằm kịp thời ứng phó nếu có mưa lớn xảy ra trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra thực địa thì chúng tôi cũng thấy rằng ngành nông nghiệp ở Hà Nội cũng.
Đã chủ động và tiêu nước đệm.
Thế và đặc biệt là cũng đã bố trí cái trực ban 24/24.
Và đảm bảo được cái việc là ứng phó trước cái tình hình mưa.
Theo dự báo thì mưa to và mưa rất to và đặc biệt là cái hoàn lưu bão của cơn bão số 4.
Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và sản xuất nông nghiệp, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra sau bão số 4.
Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần tăng cường vận hành các trạm bơm tiêu nước đệm trong hệ thống.
Vận hành tối đa công suất các công trình khi có ngập lụt, tăng cường trực ban tại công trình 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước đến hồ chứa để có phương án vận hành kịp thời.